Các bác sĩ ở Mỹ mới đây đã thực hiện thành công ca cấy ghép đầu tiên cả hai lá phổi cho một nữ bệnh nhân mắc bệnh COVID-19, đem lại hy vọng cứu sống nhiều ca bệnh nặng khác.
Nữ bệnh nhân 20 tuổi được điều trị tại phòng chăm sóc đặc biệt của Bệnh viện Bắc Memorial ở Chicago trong 6 tuần.
Tại đây, bệnh nhân hoàn toàn phụ thuộc vào máy trợ tim và phổi.
Đến tháng 6 này, tình hình phổi của bệnh nhân không những không hồi phục mà còn có dấu hiệu xơ hóa giai đoạn cuối.
Phổi trái xuất hiện nhiều lỗ thủng lớn, khiến bệnh nhân có nguy cơ nhiễm khuẩn cao.
Do vậy, các bác sĩ đã quyết định phẫu thuật thay phổi.
Cho đến nay, nữ bệnh nhân đã tỉnh táo và có thể trò chuyện qua điện thoại với người thân.
Tuy nhiên, cô vẫn phải dùng máy thở và hô hấp bằng phương pháp mở khí quản.
Bệnh nhân đang dần hồi phục và có thể ra viện trong một vài tuần tới.